các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nam thanh niên sát hại người từ món nợ 3 triệu đồng. Bắt phó giám đốc trung tâm đăng kiểm 6001S Biên Hòa. Xin kính chào quý vị đang theo dõi chương trình trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong chương trình, còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, mới đây, một vụ sạt lở do mưa lớn đã xảy ra tại lán trại thi công đường dây 500 kV mạch 3.
Đoạn qua phường Kỳ Liên, thị xã Kỳ Anh.
Đang trú mưa tại lán trại, nhóm công nhân bất ngờ nghe tiếng động lớn.
Phát hiện một khối lượng đất đá đang cuộn theo dòng nước đổ xuống lan trại.
Nên cả nhóm hô hoán và bỏ chạy.
Vụ sạt lở do mưa lớn tại lán trại thi công đường dây 500 kV mạch 3.
Đoạn qua phường Kỳ Liên, thị xã Kỳ Anh chiều ngày 6 tháng 5 đã làm 18 công nhân bị ảnh hưởng.
Trong đó có 3 người bị vùi lấp, tử vong, 4 người bị thương phải đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa thị xã Kỳ Anh.
Một người bị xây sát nhẹ được sơ cứu kịp thời.
Anh Hoàng Đình Thủy, 33 tuổi, quê quán tại tỉnh Nghệ An.
Một trong những công nhân may mắn thoát chết trong trận sạt lở núi.
Với khuôn mặt chưa hết bàng hoàng, run rẩy khi.
Mặt với cái chết. Anh Thủy nhớ lại, chiều cùng ngày thời tiết mưa lớn kèm rông lốc.
Nên anh cùng đội công nhân khoảng 18 người đang thi công đường dây 500 kV mạch 3.
Phải vào lán trại gần công trình để trú mưa.
Vì mưa lớn không thể thi công nên nhóm anh đã vào lán để nghỉ ngơi.
Khoảng 15 phút sau, nghe tiếng động lớn, một công nhân hét lên có sạt lở.
Nên cả đội ra khỏi lán và chạy tán loạn.
Cũng theo anh Thủy, lúc này mọi người đều hoảng hốt nên mỗi người chạy một hướng.
Sau khi chạy, anh tìm được một thân cây.
Nên nhanh chóng treo lên, tuy nhiên vẫn bị đất đá đổ xuống người khiến anh bị thương nặng.
Ngay sau đó, anh được các đơn vị chức năng tiến hành sơ cứu, di chuyển ra khỏi hiện trường.
Và đưa về bệnh viện đa khoa thị xã Kỳ Anh để cấp cứu.
Vụ sạt lở khiến anh Thủy bị đa chấn thương và gãy ba xương sườn.
Cũng như anh Thủy, anh Nguyễn Đình Thành Văn, 27 tuổi, quê quán tại tỉnh Gia Lai.
Được cấp cứu với tình trạng bị dập lá lách và đa chấn thương ở vùng tay chân.
Anh Văn cho biết khi đất đá đổ xuống, mọi người chỉ cố gắng để chạy.
Bản thân anh cũng bị đất vùi nhưng bò ra được.
Trong nhóm công nhân thi công có 3 người không may mắn bị đất vùi trôn và tử vong.
Anh Nguyễn Đình Thảo, 32 tuổi, quê quán tại tỉnh Nghệ An, cũng là người may mắn thoát chết.
Anh cho biết lán trại của nhóm công nhân được dựng tại một khu vực cao bên cạnh một con lạch.
Trước đó khoảng 15 giờ chiều cùng ngày, trên địa bàn thị xã Kỳ Anh có trận mưa lớn kèm theo rông lốc.
Thời điểm này trên đỉnh Trường Sơn, tổ dân phố Liên Phú, phường Kỳ Liên có khoảng 20 công nhân.
Nhà thầu phụ thi công công trình đường dây 500 kV mạch 3, đang làm lán trại ở gần khu vực công trình để làm chỗ nghỉ ngơi cho công nhân.
Thưa quý vị, chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt trong cuộc sống, nhiều người sẵn sàng xông vào xô xát với nhau gây thương tích nặng.
Mới đây, một vụ ẩu đả vừa xảy ra tại trung cư HH Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Khiến một nạn nhân bị đâm gục nằm dưới đất. Nguyên nhân có thể do xuất phát từ mâu thuẫn nhìn đều.
Khoảng 14 giờ ngày 6 tháng 5, tại khu vực vỉa hè trung cư HH Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
đã xảy ra vụ ẩu đả giữa hai thanh niên, hậu quả một người nguy kịch.
Một số người dân cho biết, thấy hai thanh niên ẩu đả, người dân còn chưa hiểu chuyện gì để vào can ngăn.
Thì một người trong số đó đã bị đối thủ tấn công nằm dưới đất. Sau đó hung thủ bỏ chạy, trốn vào khu dân cư gần đó.
Nhận được tin báo, công an phường Hoàng Liệt và công an quận Hoàng Mai đã nhanh chóng có mặt đưa nạn nhân đi cấp cứu và khẩn trương truy bắt hung thủ.
Thông tin ban đầu, nạn nhân bị dao đâm trúng ngực nhưng may mắn đã hồi tỉnh. Nguyên nhân ban đầu được cho là do nhìn đều nhau.
Hiện lực lượng chức năng đang rà soát toàn bộ khu vực để truy bắt hung thủ.
Cũng liên quan đến án mạng, giải quyết mâu thuẫn, ngày 6 tháng 5, Công an thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Bàn giao đối tượng Huỳnh Nhật Thịnh, sinh năm 2006, quê Cà Mau, cho cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương thụ lý, điều tra theo thẩm quyền.
Thịnh đi từ Cà Mau lên Bình Dương để đòi bạn 3 triệu đồng nhưng không được, hai bên xảy ra mâu thuẫn, xô xát gây ra án mạng.
Theo thông tin ban đầu, vào tối 5 tháng 5, nam thanh niên Đỗ Quốc Dê, sinh năm 2006, thường trú tại Cà Mau.
Được người dân cùng lực lượng công an chuyển vào trung tâm y tế thành phố Tân Uyên cấp cứu với nhiều vết thương trên người.
Tuy nhiên, sau thời gian cấp cứu, nạn nhân đã tử vong do vết thương quá nặng.
Vào cuộc điều tra bước đầu xác định nạn nhân Đỗ Quốc Dê đến Bình Dương làm việc.
Trong thời gian ở thành phố Tân Uyên có mượn của Huỳnh Nhật Thịnh 3 triệu đồng.
Khoảng 20 giờ tối mùng 5 tháng 5, nạn nhân hẹn Thịnh đến đường Hội Nghĩa 09 thuộc phường Hội Nghĩa, thành phố Tân Uyên để trả nợ.
Tuy nhiên khi đến nơi thì cả hai xảy ra mâu thuẫn ẩu đả.
Trong lúc xô xát, Thịnh dùng dao mang theo tấn công vào vùng ngực khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Vụ án đang được cơ quan công an tiếp tục lấy lời khai, điều tra làm rõ.
Chiều ngày 6 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an Đồng Nai đã thực hiện lệnh khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với ông Trần Minh Lợi.
Phó Giám đốc phụ trách Trung đăng kiểm xe cơ giới 6001S thành phố Biên Hòa.
Các quyết định khởi tố bị can, khám xét nơi làm việc dưới sự chứng kiến của Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Trước đó, Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm 6001S bị bắt tạm giam.
Sau đó ông Lợi được Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Nai giao phụ trách trung tâm đăng kiểm trên.
Cùng ngày, Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6001S thông báo ngừng hoạt động từ ngày 7 tháng 5.
Thời gian hoạt động lại sẽ được thông báo sau.
Đây là trung tâm đăng kiểm xe cơ giới thuộc sự quản lý của Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Nai.
Đóng tại phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Trung tâm này có 3 dây chuyền đăng kiểm với công suất khoảng 180 đến 250 lượt xe trên một ngày.
Như vậy, từ ngày 7 tháng 5, tỉnh Đồng Nai còn 4 trung tâm đăng kiểm hoạt động là 6004D và 6005D thành phố Biên Hòa.
S thành phố Long Khánh, 6006D huyện Long Thành với tổng số 9 trên 14 dây chuyền.
Riêng trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6003S huyện Định Quán đã ngưng hoạt động từ nhiều tháng nay.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Chiều ngày 6 tháng 5, Công an tỉnh Cà Mau đã bắt sống người trộm thiết bị điện gió.
Cùng một người có hành vi tiêu thụ tài sản ăn trộm của nhóm này.
Trước đó vào ngày 9 tháng 4, lãnh đạo nhà điện gió Cà Mau 1A đóng tại huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau trình báo.
Bị mất trộm một số lượng lớn thiết bị tại 13 trụ điện gió của nhà máy này.
Bao gồm dây đồng dẫn điện, máy phát điện, bình ắc quy với tổng giá trị hơn 28 tỷ đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 4 tháng 5, Công an Cà Mau đã bắt quả tang Nguyễn Văn Hải.
Đang bán lõi dây đồng cho Phạm Văn Minh ở huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Và phát hiện 16 bao tải chứa lõi dây đồng cân nặng hơn 1 tấn.
Và đến chiều ngày 6 tháng 5, có 7 người bị tạm giữ để điều tra.
Trong đó, người tiêu thụ đồ gian là Phạm Văn Minh, 44 tuổi, ngụ huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Còn 6 nghi phạm bị công an bắt là Nguyễn Văn Hải, 30 tuổi, Thạch Lụi, 32 tuổi, Nguyễn Văn Hải, 43 tuổi.
Cùng ngụ huyện Đầm Rơi, tỉnh Cà Mau.
Ba người còn lại cùng ngụ huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu là Thạch Len 39 tuổi.
Thạch Cụi, 34 tuổi và Nguyễn Văn Đời, 40 tuổi.
Những người bị bắt khai nhận lõi đồng trộm được mang bán với giá 150.000 đồng trên 1 kg.
Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ trộm thiết bị điện gió, thu hồi tài sản bị mất trộm.
Mới đây, một vụ cháy xuồng cao tốc xảy ra vào khoảng 12 h 50 phút ngày 6 tháng 5.
Tại khu vực cảng Cống Yên.
Xã Ngọc Vừng, huyện Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh.
Phương tiện bị cháy là xuồng cao tốc vỏ composite biển kiểm soát on 72.
Lắp một công suất 250 CV của công ty Hòa Phong do ông Nguyễn Quang Tê sinh năm 1980.
Trú tại thị trấn Cái Rồng, huyện Vân Đồn điều khiển.
Trong quá trình để khởi động máy di chuyển đưa ba công nhân của công ty Hòa Phong vào đất liền.
Thì xảy ra sự cố cháy nổ.
Ngay khi vụ cháy xảy ra, đồn biên phòng Ngọc Vừng đã nhanh chóng điều động.
Một tổ đội cán bộ chiến sĩ xuống ngay hiện trường, phối hợp với chính quyền địa phương.
Các lực lượng chức năng và các chủ phương tiện tàu thuyền neo đậu tại khu vực cảng Cống Yên.
Nhanh chóng triển khai các biện pháp cứu hộ, cứu nạn và đưa các nạn nhân đến trung tâm y tế huyện Vân Đồn.
Để tiếp tục điều trị và chăm sóc sức khỏe.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do chập điện bình ắc quy khi đe máy.
Vụ cháy khiến 4 người trên phương tiện bị thương nhẹ, chiếc xuồng bị thiêu rụi hoàn toàn.
Vào khoảng 15 giờ chiều ngày 6 tháng 5, người dân sinh sống trong một chung cư trên đường Phan Chu Trinh.
Phường Hiệp Phú, tp Thủ Đức, phát hiện một người đàn ông nằm tử vong dưới khu vực trung cư.
Một nguồn tin cho biết nạn nhân được xác định là ông Nguyễn Anh Quốc.
Phó Giám đốc Trung tâm Bồi dưỡng Chính trị tp Thủ Đức, Tp Hcm.
Nhận được tin báo, công an tp Thủ Đức phối hợp với đơn vị liên quan có mặt khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai nhân chứng, điều tra nguyên nhân cái chết của nạn nhân. Nhận định ban đầu của cơ quan chức năng.
Khả năng nạn nhân rơi từ tầng 14 trung cư xuống đất tử vong.
Được biết, ông Quốc đang sinh sống cùng vợ và con nhỏ ở chung cư này.
Thời gian gần đây, nạn nhân có biểu hiện bị trầm cảm.
Thời điểm xảy ra vụ việc chỉ có một mình ông Quốc ở nhà.
Hiện nguyên nhân vụ việc vẫn đang được điều tra làm rõ.
Vừa qua, ngay sau khi nhận được thông tin các trường hợp nghi ngộ độc thực phẩm.
Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Thái Bình cùng các đơn vị liên quan đã khẩn trương vào cuộc xác minh vụ việc.
Theo báo cáo ban đầu, vụ việc nghi ngộ độc thực phẩm của Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh Thái Bình.
Vào trưa ngày 1 tháng 5 tại gia đình bà DTH, tổ 5, phường Hòa Diêu, thành phố Thái Bình.
Có tổ chức bữa ăn nhân dịp gia đình chuẩn bị làm đám cưới cho con với thành phần tham dự chủ yếu là người thân.
Bữa ăn gồm khoảng 20 mâm với thực đơn gồm có món thịt gà rang, tôm kho, canh dưa cà, tiết canh dê.
Dê giết mổ ở Ninh Bình sau đó vận chuyển tiết thịt về Thái Bình. Nhân làm tiết canh tại nhà là gan, tai, cuống họng lợn đã luộc chín.
Chiều ngày 1 tháng 5 và sáng ngày 2 tháng 5, gia đình tiếp tục tổ chức bữa cỗ với các thực đơn gồm gà luộc, tôm chao.
Chân giò hầm, mèo xào, ba ba nấu chuối. Đến ngày 4 tháng 5, ông BTT, một trong những người tham gia ăn các bữa cỗ trên và có ăn.
Tiết canh có triệu chứng ho, sốt, khó thở, đau tức hai bên sườn, đến khám nhập viện điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh khoảng 20 giờ cùng ngày.
Ông PTT diễn biến nặng, được chuyển lên Bệnh viện Bạch Mai, thành phố Hà Nội. Đến ngày 5 tháng 5, ông PTT đã tử vong.
Sau khi nhận được thông tin ông PTT tử vong, đêm ngày 5 tháng 5 và sáng ngày 6 tháng 5, nhiều người cùng ăn bữa cơm này đã đến khám tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thái Bình.
Những cuốn nhật ký, ảnh cá nhân, giấy chứng minh, kỷ niệm chương kháng.
Chiến, giấy khen của các liệt sĩ gửi lại quân đội từ 70 năm trước để đi chiến trường B, được Bộ Quốc phòng trao trả cho thân nhân các liệt sĩ.
Chiều ngày 6 tháng 5, Cục Chính sách Bộ Quốc phòng phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Ngãi tổ chức lễ bàn giao di vật kỷ vật cho thân nhân gia đình 7 liệt sĩ hy sinh trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Theo đó, các di vật, kỳ vật của các liệt sĩ được bàn giao cho thân nhân, gia đình gồm giấy báo tử, sổ tay, ảnh cá nhân, giấy chứng minh, giấy chứng nhận thành tích, kỷ niệm trường kháng chiến, giấy khen, thư cá nhân, tất cả đều được cấp chứng nhận, xác thực hơn 70 năm trước.
Đây là kỷ vật di vật của các liệt sĩ gửi lại cho Bộ Quốc phòng trước khi lên đường nhập ngũ trên chiến trường B, giai đoạn từ năm 1948 đến năm 1954 và hy sinh trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Đại tá Hoàng Tuấn Hiền, Phó Cục trưởng Cục Chính sách Tổng cục Chính trị.
Quân đội Nhân dân Việt Nam cho biết, trong điều kiện chiến tranh kéo dài, những kỷ vật này có lúc lưu lạc, nằm tại kho lưu trữ của các đơn vị.
Vừa qua, các cơ quan liên quan tiến hành xác minh thông tin với mong muốn đưa các kỷ vật của liệt sĩ về với gia đình người thân.
Việc này thể hiện sự tri ân của các thế hệ hôm nay đối với người có công với cách mạng, góp phần xoa dịu nỗi đau mất mát của thân nhân, gia đình liệt sĩ.
Đồng thời, những di vật kỷ vật của liệt sĩ sẽ góp phần giáo dục truyền thống cho thế hệ hôm nay và mai sau về lòng dũng cảm, tình yêu nước của thế hệ đi trước.
Qua đó ra sức phấn đấu để học tập, rèn luyện, góp phần xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Mới đây, nam em bất ngờ tiết lộ về tình hình được mời đi hát trở lại sau nhiều biến cố vừa qua.
Cô cho biết bản thân không hề bị ế sâu, cô từ chối nhiều sự kiện chỉ vì hai bên không thỏa thuận được mức cát xê như ý. Nam em hé lộ, chừng nào tôi đi hát mà mấy phòng trà trả cát xê đúng những gì công sức mình bỏ ra.
Nhận, mình đi mình phải lấy lại được thì mới bỏ thời gian đi, còn không thì ở nhà hát livestream cũng được, có sao đâu.
Nhiều người đánh giá là nam em ế sâu, nhưng mà thực sự không ế nha. Có.
Show nhưng thỏa thuận giá cao không chịu thì thôi, chứ tôi không thể nào đi hát giá quá thấp được. Đồng ý, mặt bằng chung thì ai cũng phải đi giá đó, nhưng mình không cần, tôi không muốn phông bạt nữa, tôi hài lòng với tất cả những gì mình đang có. Sau biến cố bạn trai doanh nhân và nam em đang khởi nghiệp kinh doanh online nước hoa tại Đà Lạt.
Dù vướng vào nhiều tranh cãi trong lúc quảng cáo, nhưng doanh thu của cả hai có sự tăng trưởng khá ổn định.
Cặp đôi hé lộ có thể kiếm được khoảng 1 tỷ đồng trên một tháng và đang dự định mua G63 vào cuối năm nay.
Nhiều người chúc mừng cho khởi đầu mới thuận lợi của người đẹp quê Tiền Giang sau khi trải qua nhiều biến cố.
Hiện tại Nam Em đang tạm ngừng hoạt động nghệ thuật.
Những thông tin này cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin được kính chào tạm biệt.